Những chiếc bánh nhỏ xinh lần lượt được ra lò.
Điều đặc biệt, những chiếc bánh mì này được tạo nên bởi những thanh thiếu niên có hoàn cảnh khó khăn và yếu thế.
Lớp học là dự án đặc biệt thuộc Viện Hợp tác Phát triển châu Âu IECD.
Một tổ chức phi chính phủ của Pháp và Trường Cao đẳng Công nghệ Thủ Đức tổ chức.
có mặt tại việt nam từ những năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Với lớp học dạy làm bánh mì Pháp đầu tiên tại Huế.
Năm 2017, dự án tiếp tục được nhân rộng và mở lớp học thứ hai tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với mục đích giúp đỡ trẻ thành niên có hoàn cảnh khó khăn tìm được công ăn việc làm ổn định.
Đến nay, dự án đã đào tạo hàng trăm bạn trẻ thành công với công việc làm bánh.
Mình có cái ước mơ và cái mong.
Muốn có thể tìm được một cái nghề gì đó ổn định để có thể giúp đỡ cho gia đình.
Tại vì hiện tại ba mẹ mình cũng đã lớn tuổi rồi.
Nên là mình nghĩ cái đó là cái điều mình ước mơ lớn nhất của mình.
Sinh ra trong một gia đình nghèo tại thành phố Hồ Chí Minh.
Việc học đại học đối với Tường là điều gì đó quá xa vời.
2 năm đi nghĩa vụ quân sự.
Sau đó trở về bươn chải đủ ngành nghề để kiếm sống.
Có thời điểm tưởng chừng như vô định và mất phương hướng.
Và rồi Tường đã tìm được giấc mơ của mình.
Trước khi đến với trường Đại học Thẩm mỹ Pháp.
Thì mình chưa định hình được cái sau này tương lai định hướng của mình sẽ như thế nào.
Tại vì trước đó là mình có đi nghĩa vụ ở địa phương.
Tại làm dân quân thường trực ở phường.
Thì nhờ ở đó thì mình có biết đến loại bánh mì Pháp qua hội đoàn thể của phường giới thiệu.
Cho các hộ gia đình chính sách và hộ gia đình nghèo.
Thì gia đình mình là nằm trong số hộ gia đình đó.
Thì may mắn mình đã biết tới trường.
Và mình đã đăng ký nhập học vào trường.
Sau khi mà tham gia dự án lò bánh mì Pháp này.
Mình cảm thấy phần tương lai có vẻ sáng lạng hơn, rõ ràng hơn.
Tại vì trước đó mình cũng mông lung và mơ hồ về cái nghề nghiệp trong tương lai của mình.
Nhưng mà hiện tại là mình có thể xác định rằng mình là một người thợ làm bánh thực thụ.
Đến với lớp học dạy làm bánh mì Pháp.
Từ một chàng trai nhút nhát và tự ti.
Giờ đây Tường đã bắt nhịp với việc học tập và sinh hoạt tại ngôi trường mới.
Nhanh nhẹn, chững chạc trong bộ đồng phục trắng.
Trong Tường như khoác lên mình dáng vẻ của một người thợ làm bánh chuyên nghiệp.
Tham gia lớp học bánh mì.
Tường dần quen với gian bếp ấm áp.
Quen ngửi mùi thơm của bơ sữa.
Và quen với tiếng lóc cóc của máy đánh trứng.
Kể từ đó, Tương trót yêu công việc này.

Là cái loại bánh spread của trường mình.
Vậy đó là tên tiếng.

còn cái này là bê nâu chocolate
Tóc vậy đó. Nhưng mà tính tới nay á là Tường học ở lớp mình là được bao lâu rồi hả? Học đến nay là cũng.

mình vô đây mình học lập bánh

Tại vì trước khi mình vô đây học á, mình sẽ.
Mình cũng chưa có thể nào mà mình xác định cho mình được một cái nghề gì đó ổn định.
Nhưng mà khi mà vô đây á, mình à đây đây chính là chắc là cái nghề mà sẽ theo mình trong suốt cuộc đời của mình đây rồi.
Hồi đó mình không nghĩ là mình sẽ học bánh và trở thành một thợ làm bánh đâu.
Nhưng mà nghĩ càng làm nó thì mình càng có một cái sự hứng thú với nó.
Một cái sự gì đó nó khó tả ở đây.
Nhưng mà vui, một từ tóm tắt là vui và đam mê nó.
Mà Cẩm Tú để ý là các bạn trong lớp của mình á.
Là toàn nói tiếng Anh.
Khi mà bước vô phòng bánh.
Cái này nó có khó khăn cho Tường không? Cái lúc đầu mới.
Thì chắc chắn bạn nào sẽ cũng khó khăn khi mà bỡ ngỡ.
Tại sao lại nói toàn nói bằng tiếng Anh?
Trong khi mình là người Việt Nam đang làm việc trong một cái hòn bánh ở Việt Nam, đặt ở Việt Nam như thế này.
Nhưng mà mình nghĩ đó là một cái sự điều kiện rất là tốt.
Để các bạn có thể môi trường các bạn có thể giao tiếp tiếng Anh.
Nâng cao cái khả năng tiếng Anh của mình cao hơn nữa.
Thì mình nghĩ sau một quá trình một năm ở đây.
Thì mình cái tiếng Anh của mình có phần cải thiện gì đó hơn.
Những cái ngày đầu mà vô đây bắt đầu học đó.
Thì Tường thấy là.
Những cái khó khăn nào?
Là mình.
Riêng quan điểm cá nhân của Tường, khó khăn lớn nhất.
Đó chính là cái sự cảm nhận bột.
Có nghĩa là vô mình nhìn vô thì mình nghĩ rất là dễ làm nó.
Nhưng mà thật ra khi đụng vào thì nó lại không như mình nghĩ.
Sau khoảng thời gian mình tiếp xúc với nó.
Mình làm quen, mình tập luyện.
Thì mọi thứ sẽ trở nên dễ dàng hơn.
Vậy thì từ câu chuyện của bản thân.
Và cả những cái điều mà Tường đã học trong suốt thời gian mà mình học làm bánh ở đây đó.
Thì Tường thấy là.
những lúc mà mình học làm bánh ở đây
Thì đối với Tường nè, đối với các bạn thì nó sẽ

khi mà các bạn có chung hoàn cảnh như mình như thế này
Trường là một cái hậu phương vững chãi.
Cho các bạn học viên ở đây.
Khi mà các bạn có vấn đề gì.
Mà bất chắc trường đều có thể chia sẻ.
Với từng cá nhân học viên đó.
Để giải tỏa hết những cái gì mà không nói được trong lòng.
Đó là cái điều mà mình cảm thấy.
Rất là quý mến.
Đối với trường.
Hoàn cảnh thì ai cũng có hoàn cảnh khác nhau.
Quan trọng mình có vượt lên.
Để mình thay đổi cái hoàn cảnh của mình hay không thôi.
Những cái lớp học như thế này.
Mang một cái tính chất nhân đạo.
Và rất là ý nghĩa.
Giúp cho các bạn.
Có những cái hoàn cảnh.
Thiếu may mắn hơn những người khác.
Có một cái tương lai tốt hơn.
Có một cái công việc nghề nghiệp ổn định.
vững chảy trong cuộc sống của mình
Học này còn có hàng chục những bạn trẻ khác.
Đến từ nhiều tỉnh thành khác nhau.
Trên cả nước.
Mỗi em mỗi hoàn cảnh, mỗi mảnh đời.
Song tất cả đều là những người trẻ.
Được sinh ra trong gia cảnh nghèo khó.
Không đủ điều kiện để tiếp tục học văn hóa.
Việc mơ về một công việc ổn định.
Đối với các em.
Cũng là điều gì đó quá xa vời.
Dạ, ngày trước là mình cảm thấy rất là tự ti.
Bởi vì mình không biết định hướng gì cho tương lai của mình.
Mình không biết phải làm gì cả.
Bản thân mình cũng không biết là sau này.
Mình trở thành con người như thế nào.
Và sau khi tham dự khóa học ở đây.
Thì nhà trường đã dạy cho mình.
Rất là nhiều điều và định hướng cho bản thân của mình.
Và giúp bọn mình có cái định hướng cho tương lai.
Khi tham gia lớp học.
Thì mình thấy là mình có định hướng tốt hơn.
Vào tương lai của mình.
Không như ngày xưa là mình chỉ suy nghĩ là.
Làm việc cho có nữa.
Mà hiện tại mình đã có một công việc ổn định.
Và nghĩ là tự tin hơn về tương lai phía trước của mình.
Và có nhiều cái ước mơ.
Với bản thân mình hơn.
Dưới đôi bàn tay thoăn thoắt.
Nhào bột, nặn bột, ủ bột.
Trang trí bánh và nướng bánh.
Những chiếc bánh thơm ngon.
Béo ngậy cứ thế lần lượt được ra lò.
Thầy Quentin Philip.
Là một đầu bếp chuyên nghiệp.
Đến từ nước Pháp xa xôi.
Trực tiếp đứng lớp để hướng dẫn.
Quentin Philip luôn dành tình cảm đặc biệt.
Đối với học viên của mình.
Cảm thông trước những hoàn cảnh nghèo khó của các em.
Anh luôn dành hết tâm huyết.
Và tình yêu thương để truyền đạt kiến thức của mình.
Với hy vọng.
Có thể phần nào nuôi dưỡng.
Và xây đắp ước mơ cho những bạn trẻ.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Giúp tương lai của các em được rộng mở hơn.
Với nghề làm bánh.
tôi nghĩ trường hợp của chúng tôi rất tốt
Des personnes qui n'ont pas la possibilité.
để có thể trả tiền
Formation pro, une formation.
để có thể trả tiền rất rất đáng
chúng ta có thể cho họ trả tiền trả lời

De pouvoir ensuite supporter leur.
De l'argent dans
Leur hometown, etc., etc.
Đến nay, mặc dù dự án lò bánh mì Pháp.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ mới bước vào khóa học thứ ba.
Song dự án đã đào tạo thành công hàng chục học viên.
Tất cả đều đang có việc làm.
Tại các tiệm bánh mì và bánh ngọt.
Trên khắp cả nước.
Thậm chí nhiều học viên còn trở thành.
Những người thợ làm bánh.
Tại các nhà hàng, khách sạn.
Ở các thành phố lớn.
Mỗi năm lớp học dạy làm bánh mì Pháp.
Chỉ đào tạo hơn 20 học viên.
Trong độ tuổi từ 18 đến 23 tuổi.
Mỗi khóa học kéo dài.
Từ 18 đến 20 tháng.
Sau mỗi giờ học thực hành trên lớp.
Và học tiếng Anh.
Để trở thành những lao động tự tin, độc lập.
Có tay nghề cao trong lĩnh vực khách sạn.
Và nhà hàng.
Các học viên còn được hỗ trợ.
Về phòng ở trong khuôn viên ký túc xá.
Được hỗ trợ học phí, thực phẩm.
Và chi phí y tế.
Đồng hành cùng các bạn học viên.
Từ những ngày đầu.
Chị Đoàn Bảo Quyên.
Là người trực tiếp quản lý.
Và hướng dẫn các bạn trẻ về kỹ năng sống.
Chứng kiến sự trưởng thành của các học viên.
Từ những ngày đầu e ấp ngại ngùng.
Cho đến hôm nay.
Mỗi bạn đang dần tự tin.
Và hạnh phúc.
Đó là niềm vui lớn nhất.
Trong công việc mà chị tìm thấy.
Với chị, công việc không đơn thuần.
Chỉ còn là công việc.
Mà nó còn là sứ mệnh.
Mang đến yêu thương.
Và giúp đỡ cho những bạn trẻ khó khăn.
Và yếu thế.
Khi mà lựa chọn công việc như vậy.
Thì tôi cảm thấy.
Công việc nó sẽ không phải là còn.
Còn là công việc nữa.
Mà đó chính là một cái
Việc làm mà mình cần phải làm mỗi ngày.
Mình cảm thấy là.
Mình có thể chia sẻ được với các bạn.
Và nếu như mà ở đây.
Khi mà một bạn nào vừa tốt nghiệp ra.
Mà có công việc làm.
Đó là một cái niềm vui cho bản thân mình.
Là một cái niềm.
Giống như là một cái niềm hạnh phúc mà.
Mình nghĩ đó là tự nhiên nó sẽ đến.
Một phần nào đó.
Mình cảm thấy rất tự hào.
Khi mà mình được.
Là một phần của các bạn.
Trong tương lai của các bạn.
Lạc quan và giàu ước mơ.
Giờ đây các em trở thành những người trẻ.
Tự tin và bản lĩnh.
Để chinh phục ước mơ của chính mình.
Bằng tất cả sự tập trung của lý trí.
Cảm nhận bột bằng cả trái tim.
Mỗi chiếc bánh đều được các bạn trẻ.
Trau chuốt và cẩn thận nhào nặn.
Để cho ra được những chiếc bánh ngon nhất.
Ngọt ngào nhất.
Những chiếc bánh cứ thế lần lượt ra lò.
Gói ghém ước mơ của những bạn trẻ.
Cũng tin rằng trong tương lai.
Trở thành một thợ làm bánh thực thụ.
Và sẽ không làm mọi người.
Ở dự án Thất Mộng.
Muốn gửi lời chúc tới thầy cô.
Dự án của mình sẽ càng ngày càng phát triển hơn.
Và nhiều người có hoàn.
những người có hoàn cảnh
Biết đến trường mình.
Và có được cái tương lai tốt hơn.
Dẫu mai này.
Các em có thể tiếp tục đeo đuổi nghề làm bánh.
Hoặc lựa chọn một con đường khác.
Nhưng chắc chắn.
Các em vẫn sẽ là những công dân trẻ tự tin.
Và làm được những công việc.
Có ý nghĩa cho cuộc sống.
Ước mơ giống như một con đường chưa có.
Nhưng con người sẽ khai phá.
Và vượt qua những khó khăn.
Để tạo được lối đi cho chính mình.
Và thật ấm áp.
Khi trên con đường đi tới ước mơ ấy.
Có những tấm lòng rộng mở.
Luôn sẵn sàng đồng hành.
Chung sức với những hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Để tạo nên được những kết quả kỳ diệu.
Dự án lò bánh mì Pháp.
Chính là ngôi nhà của tình yêu thương.
Họ đã và đang tạo động lực.
Để giúp những bạn trẻ yếu thế.
Khai phá ước mơ.
Và chinh phục ước mơ.
Của chính mình.